Trong không khí tưng bừng rộn ràng, người dân trên mọi miền đất nước cũng đang hân hoan đón chào năm mới 2015.
Với nhiều hy vọng mới, vận hội mới và thành công mới.
Sau đây mời quý vị và các bạn hãy cùng hòa chung vào không khí đón mừng năm mới của các địa phương trên cả nước.
Năm nay, tuy thành phố biển Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa không tổ chức bắn pháo hoa.
Nhưng không khí đón năm mới 2017 vẫn rất rộn ràng, tràn ngập trên các phố phường.
Hoạt động thu hút đông đảo du khách và người dân thành phố biển Nha Trang nhất là chương trình nghệ thuật.
Nha Trang chào đón năm mới 2017 diễn ra tại quảng trường mùng 2 tháng 4 do Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Khánh Hòa tổ chức.
Xuyên suốt chương trình là các tiết mục văn nghệ, ca nhạc sôi động, ca ngợi vẻ đẹp.
Sự vươn mình của thành phố biển Nha Trang được thực hiện bởi các nhóm nhạc nghệ sĩ tên tuổi.
Tất cả mọi người tham gia chương trình cùng cầu chúc năm mới 2017 được thuận hòa.
Chúc cho mọi dự định tốt đẹp sớm thành hiện thực.
Thành phố Đà Nẵng đón chào năm mới trong tiết trời mưa và lạnh.
Mặc dù vậy, càng về khuya, dòng người đổ về quảng trường 29 tháng 3 tham dự lễ hội Countdown Party ngày một đông.
Lần thứ 5 được tổ chức, lễ hội là bữa tiệc thực sự của âm thanh và ánh sáng.
Chương trình được tổ chức không chỉ là sự kiện văn hóa, nghệ thuật ấn tượng.
Mà còn là một sản phẩm du lịch đặc trưng thu hút đông đảo người dân và du khách.
Cùng với các chương trình nghệ thuật, thành phố Đà Nẵng cũng đã tổ chức các xe hoa diễu hành trên các đường phố.
Để chào đón năm mới 2017 và kỷ niệm 20 năm Đà Nẵng trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Tối ngày 31 tháng 12 năm 2016, người dân thành phố Buôn Ma Thuột đón giao thừa trong cái lạnh của phố núi.
Trời Buôn Ma Thuột tối nay có mưa nhẹ kèm theo không khí lạnh nên cũng ảnh hưởng ít nhiều đến không khí chào đón năm mới.
2017. Nhiều bạn trẻ.
Tập trung về công viên mùng 10 tháng 3, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk để tổ chức ăn uống, chào đón năm mới.
Nguyễn Thị Thúy, 26 tuổi, ngụ thành phố Buôn Ma Thuột cho biết, cô cùng những người bạn thân tập trung về địa điểm này để chào đón năm mới.
Và cầu chúc cho gia đình, người thân gặp nhiều may mắn trong năm mới.
Trong khi người dân ở các thành phố lớn như Sài Gòn, Hà Nội, Đà Nẵng đổ ra đường dạo phố đón xem các chương trình văn nghệ.
Thì nhiều gia đình bạn trẻ Đắk Lắk lại chọn cách đến chợ đêm trên đường Lơ Trang Long, thành phố Buôn Ma Thuột mua sắm cuối năm.
Dòng người ùn ùn đổ về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh tối cuối cùng của năm để vui chơi trước thời khắc chuyển sang năm mới.
Các nẻo đường vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh lung linh sắc màu với hệ thống đèn chiếu sáng nghệ thuật chào đón năm mới 2019.
Trước nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra chương trình văn nghệ, lễ hội đếm ngược thời gian chào đón năm 2000.
Các trung tâm thương mại, khu vui chơi giải trí, các tòa nhà cao tầng như tòa nhà Bitexco, Diamond Plaza cũng được trang trí chào đón năm mới theo cách riêng của mình.
Dù năm nay, thành phố Hồ Chí Minh không bắn pháo hoa chào đón năm mới, nhưng các địa điểm vui chơi giải trí ở khu vực trung tâm cũng thu hút không ít người dân.